Bộ Công an vừa ra thông báo tìm 4 người liên quan trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Hà Nội và một số địa phương.
Các đối tượng bị truy tìm gồm Nguyễn Tuấn Danh 27 tuổi, Tưởng Hữu Hạnh 41 tuổi, Đàm Lê Duy 26 tuổi, cùng trú tại xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Và Trần Thị Ngọc My, 27 tuổi, ở huyện An Phú, tỉnh An Giang. Đây là những người bị nghi thực hiện tội phạm cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra vụ án hình sự.
Khi tìm thấy các đối tượng này, đề nghị người dân thông báo ngay cho Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an, địa chỉ số 7 phố Nguyễn Đình Chiểu, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, số điện thoại.